Hưởng ứng chương trình kích cầu du lịch nội địa nhằm thu hút thêm du khách đến với thủ đô.
Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội vừa triển khai chương trình quảng bá điểm đến văn hóa du lịch Hà Nội năm 2019.
Sự kiện này có sự tham gia của đông đảo các doanh nghiệp trong lĩnh vực du lịch.
Dịch vụ với nhiều chương trình ưu đãi đặc biệt sẽ được giới thiệu và quảng bá.
Chương trình diễn ra từ 26 đến 28 tháng 6 nhằm quảng bá điểm đến du lịch Hà Nội.
Đồng thời hướng đến việc khôi phục các hoạt động du lịch thời kỳ hậu COVID-19.
Chương trình bao gồm một chuỗi các hoạt động như triển lãm tranh, trưng bày gian hàng quảng bá sản phẩm.
Lễ hội đường phố và biểu diễn nghệ thuật.
Sự kiện sẽ tạo điều kiện cho nhân dân thủ đô được tiếp cận các sản phẩm tour du lịch hấp dẫn.
Và quảng bá những giá trị văn hóa, những điểm đến du lịch hấp dẫn của thủ đô với mong muốn xây dựng hình ảnh.
Hà Nội là điểm đến an toàn, thân thiện, chất lượng và hấp dẫn.